Thông tin mới về vụ án Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Và 21 bị cáo bị truy tố về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Vụ án này sẽ được Tòa án Tp Hcm xét xử từ ngày 8 tháng 12 năm 2022 đến ngày 6 tháng 1 năm 2023.
Đây là vụ án có số lượng bị hại rất đông, hơn 4.300 người và có khoảng 200 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, lợi dụng sự thiếu hiểu biết về pháp luật của nhiều người dân trong việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc công ty Alibaba.
Giao những người thân trong gia đình hoặc là thân tín của Luyện làm người đại diện theo pháp luật.
Sau đó tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp.
Để có tiền mua đất, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống đã tự lập dự án dân cư.
Phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật như đây là các dự án có tính pháp lý đầy đủ.
Tự đặt tên cho các dự án để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Thực tế, toàn bộ các dự án đều do công ty Alibaba tự vẽ trái phép trên một diện tích đặc biệt lớn đất nông nghiệp.
Chưa được phép phân lô tách thửa, không phải là đất thổ cư như công ty Alibaba quảng cáo và thể hiện trong hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
thực tế toàn bộ các dự án đều do công ty alibaba tự vẽ trái phép trên một diện tích đặc biệt lớn đất nông nghiệp